Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can về tội nhận hối lộ.
Và khám xét nơi ở đối với ba đối tượng trong ban giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngoài ông Đào Hữu Long, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế còn ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với hai phó giám đốc của trung tâm trên.
Là ông Trần Hưng Huy và ông Dương Phúc Thiện.
Theo thông tin ban đầu, từ năm 2018 đến nay, các đối tượng trên đã có hành vi nhận tiền của nhiều chủ phương tiện xe cơ giới.
Để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô và giấy phép chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trước đó ngày 13 tháng 2, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phong tỏa khám xét hai cơ sở của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại thành phố Huế và thị xã Hương Trà.
Cũng trong chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã khởi tố bắt tạm giam ông Bùi Văn Tấn.
Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tp Đà Nẵng và hai người có liên quan là Lương Ngọc Vũ, đăng kiểm viên, và Lương Kim Quang.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ để điều tra về tội nhận hối lộ.
Điều tra bước đầu xác định khi tiến hành việc đăng kiểm xe cơ giới, đăng kiểm viên Lương Ngọc Vũ thấy có nhiều xe thay đổi kết cấu.
Thiết kế không đúng với điều kiện cấp giấy chứng nhận đăng kiểm. Vũ liên hệ với người thân là Lương Kim Quang để lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ.
Nhằm làm hồ sơ hợp thức hóa cho các phương tiện trên. Chủ xe hoặc người đưa xe đi đăng kiểm phải đưa tiền cho Vũ. Vũ chia số tiền này cho giám đốc là ông Bùi Văn Tấn.
Sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ dừng hoạt động, Vũ và Quang sử dụng các hồ sơ đã ký khống để hợp thức hóa thủ tục đăng kiểm.
Cho nhiều xe có cải tạo thay đổi kết cấu, số tiền có được cả ba người chia nhau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an huyện Hớn Quản và lực lượng chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi phục vụ công tác điều tra vụ chết người xảy ra vào lúc 18 h 30 phút ngày hôm qua tại tổ 13 ấp Hưng Yên, xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản.
Nạn nhân là ông Nguyễn Đăng Tạo, 87 tuổi, là người địa phương.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 16 tháng 2, gia đình phát hiện nạn nhân tử vong trong tư thế nằm gục ở ghế đá.
Dưới ngực trái nạn nhân có vết thương hình tròn đường kính khoảng 2 mm.
Mặc dù gia đình đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong.
Tại hiện trường có một khẩu súng hơi.
Trần Văn Sơn, 36 tuổi, cháu ngoại của nạn nhân khai nhận với cơ quan công an, khẩu súng là của Sơn vừa lấy ra để ở bàn đá chuẩn bị đi bắn chim.
Trong khi đang vào nhà tìm đèn pin thì bên ngoài bàn đá xảy ra chuyện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an huyện Hớn Quản và lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa tạm giữ hình sự đối tượng Đỗ Tấn Vĩ, 23 tuổi, trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cùng với đó, vào tối qua, trên tuyến đường Trần Cao Vân, lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng có biểu hiện tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trưa ngày 14 tháng 2 tại giao lộ Phùng Khắc Khoan, Mai Hắc Đế thuộc phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, các trinh sát đã bất ngờ bắt quả tang Vĩ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 100 viên thuốc lắc.
Tại cơ quan công an, Vĩ thừa nhận lấy ma túy từ một người không rõ lai lịch tại quận Sơn Trà để vận chuyển về cho đối tượng khác ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam tiêu thụ.
Vụ việc hiện đang tiếp tục được phòng cảnh sát ma túy công an thành phố mở rộng điều tra làm rõ.
Tiến hành kiểm tra hành chính hai thanh niên tên Trần Đình Khá, 29 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Văn Tín, 26 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Tại tuyến đường Trần Cao Vân vào tối ngày 16 tháng 2, lực lượng 911 của Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện trong người của Tín có một gói ni lông tinh thể màu trắng.
Tín thừa nhận đây là ma túy đá vừa được Khá cho mình.
Tại cơ quan công an, Khá thừa nhận đã mua ma túy trên từ một người bạn cũ để tiếp đãi Tín. Tuy nhiên, trước khi sử dụng thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện nay thuốc lá điện tử đang nổi lên như một trào lưu mới, đặc biệt là trong giới trẻ.
Tại tỉnh Sơn La, thời gian qua, việc sử dụng thuốc lá điện tử trong học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông đang có chiều hướng gia tăng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của chính bản thân các em, bạn bè và cả những người xung quanh.
Để hạn chế, ngăn chặn việc sử dụng thuốc lá điện tử, lực lượng công an đã xử lý các đối tượng cung cấp, phân phối thuốc lá điện tử.
Đồng thời tổ chức công tác tuyên truyền về tác hại của thuốc lá điện tử trong các nhà trường.
Vào ngày 6 tháng 2, công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã phát hiện thanh niên này có hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tăng vật thu giữ gồm 8 hộp thuốc lá điện tử loại 10 bộ một hộp, nhãn hiệu Wakaka.
Nguy hiểm hơn, số thuốc lá điện tử này nếu như không bị bắt giữ sẽ được đối tượng bán ra thị trường và nhắm đến khách hàng là học sinh, sinh viên trên địa bàn.
Em đặt qua một tài khoản mạng xã hội trên Facebook.
Tài khoản tên là gì?
Gọi đây là Mộc Thu.
Có địa chỉ tại đâu? Ờ.
Cái đấy tài nick Facebook ảo, nó không có địa chỉ.
Em chưa bán được cái nào vì lúc đang đi lên Cò Lòi thì các anh bắt được và kiểm tra.
Em nhận thức như nào về hành vi vi phạm của bản thân?
Em thấy hành vi của em là sai và thiếu hiểu biết.
Theo quy định của pháp luật thì.
Thì có thể là từ mức độ xử lý hành chính đến khởi tố, truy tố các đối tượng trước pháp luật.
Cơ quan công an đều cương quyết xử phạt nghiêm đối với hành vi kinh doanh, buôn bán thuốc lá điện tử.
Nhất là xử lý mức độ cao hơn đối với những trường hợp mà bán thuốc lá điện tử cho trẻ dưới 18 tuổi.
Để nâng cao nhận thức cho trẻ vị thành niên tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Lực lượng công an huyện Mai Sơn đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới từng giáo viên học sinh.
Qua các nội dung tuyên truyền, các em học sinh đã phần nào nhận thức được việc hút thuốc lá điện tử.
Cũng như các loại thuốc lá khác rất nguy hiểm, ảnh hưởng đến sức khỏe, với nguyên tắc hay không, không hút, không thử.
Trường trung học cơ sở chất lượng cao ngay từ đầu năm học đã xây dựng kế hoạch tuyên truyền phòng chống thuốc lá điện tử.
Và đưa vào trong cái kế hoạch năm học của nhà trường.
Và cái biện pháp của nhà trường đó là trong các tiết sinh hoạt dưới cờ, trong các tiết sinh hoạt lớp.
Thì nhà trường đã có những cái bài tuyên truyền cho học sinh biết được cái tình trạng sử dụng thuốc lá điện tử, tác hại.
Nguyên nhân sử dụng thuốc lá điện tử và có những biện pháp phòng ngừa.
Ngoài cái việc tuyên truyền ra thì nhà trường thành lập cái câu lạc bộ truyền thông.
Và những câu lạc bộ truyền thông này do chính các em học sinh quản lý và những học sinh chính là những tuyên truyền viên.
Thuốc lá điện tử là một tệ nạn của xã hội và khi nó gây ra chứng bị nghiện, khi đó chúng ta sẽ.
Tiếp tục mua và sử dụng nó thì sẽ gây ra tiêu tốn tài sản, tiền của cha mẹ.
Và có thể gây ra sinh ra các hiện tượng như là ăn trộm, ăn cắp và khói của thuốc lá điện tử.
Thì em thấy nó sẽ ảnh hưởng đến phổi và gây ra các bệnh về phổi như là ung thư phổi.
Hơn thế nữa là nó còn gây ảnh hưởng đến các người xung quanh.
Bên cạnh giải pháp của các ngành liên quan, đây còn là trách nhiệm của mỗi gia đình.
Trong việc quan tâm quản lý sinh hoạt hàng ngày của con em mình.
Khuyến khích con em mình tham gia các hoạt động ngoại khóa, hướng tới lối sống lành mạnh.
Giám sát chặt chẽ để ngăn chặn con em mình tránh xa thuốc lá điện tử.
Cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Bốn đối tượng Trần Anh Dũng, Nguyễn Thanh Tuấn cùng trú tại tp Hồ Chí Minh.
Châu Thanh Phương chú tại tỉnh An Giang và Lê Văn Bảo Anh chú tại tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An ra quyết định khởi tố.
Vào khoảng 16 h ngày 12 tháng 2, do không có tiền tiêu xài.
Bốn đối tượng trên đã rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Đến đoạn đường thuộc ấp 7 xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh.
Phát hiện một thanh niên đỗ xe gần lề đường đang sử dụng điện thoại di động.
Nên Phương áp sát giật điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Cả nhóm tiếp tục lưu thông đi đến đoạn đường quốc lộ 1 thuộc ấp Voi Lá.
Xã Long Hiệp, huyện Bến Lức, phát hiện một phụ nữ đang điều khiển xe mô tô hiệu sh.
Trong túi quần có một điện thoại di động nên Bảo Anh đã giật điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Nghe tiếng nạn nhân chi hô, lực lượng tuần tra phòng chống tội phạm công an huyện Bến Lức.
Đã nhanh chóng truy đuổi và khống chế bắt giữ bốn đối tượng cùng tăng vật.
Thưa quý vị, bên cạnh việc thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Các cán bộ chiến sĩ đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam cũng đã dành thời gian thăm, tặng quà.
Động viên và chia sẻ với khó khăn của người dân địa phương, nơi phải chịu thiệt hại nặng nề của thảm họa động đất.
Những cái ôm siết chặt.
Xúc động của người dân Thổ Nhĩ Kỳ thay lời cảm ơn khi nhận được món quà do đoàn công tác.
Cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an Việt Nam trao tặng đã làm ấm thêm tình người nơi xứ lạnh.
Đoàn đã chia sẻ các nhu yếu phẩm, lương thực mang theo tặng cho người dân sống ở gần khu vực làm nhiệm vụ.
Sau thảm họa động đất, người dân ở đây có cuộc sống rất khó khăn.
Đoàn cũng đã đến thăm, động viên các gia đình người Việt Nam tại thành phố Adiyaman.
Bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Mong người dân sẽ sớm ổn định được cuộc sống và luôn an toàn.
Ngày 16 tháng 2, Bộ Công an Việt Nam tiếp tục trao tặng thuốc và trang thiết bị y tế cơ bản cho Sở Y tế thành phố Adiyaman.
Với sự nỗ lực của lực lượng chức năng, chỉ trong thời gian ngắn.
Bốn người dân mắc kẹt trong đám cháy ở thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã được đưa ra ngoài an toàn.
Vụ cháy xảy ra vào sáng ngày hôm nay 17 tháng 2.
Trước đó, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Nhận tin báo cháy tại cửa hàng kinh doanh quần áo Linh Phong Kít của hộ kinh doanh Nguyễn Thị Mỹ Linh.
chú phường Hưng Chí, thị xã Kỳ Anh.
Hai xe chữa cháy, một máy bơm chữa cháy cùng 20 cán bộ chiến sĩ đã được khẩn trương điều động đến hiện trường.
Kịp thời giải cứu bốn người mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Hiện đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 20 triệu đồng.
Liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ việc.
Tại buổi họp báo, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết ngày 5 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm tiếp tục tiếp nhận tố giác về tội phạm.
Đối với các sai phạm tiêu cực trong quá trình đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Xảy ra tại Chi cục đăng kiểm số 6 tp Hcm và Chi cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập ngày 16 tháng 2.
Công an tp Hồ Chí Minh đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 14 đối tượng.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ.
Điều tra làm rõ bản chất của vụ án để xử lý triệt để các đối tượng phạm tội theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời làm rõ những sơ hở, thiếu sót, vi phạm trong công tác quản lý nhà nước về đăng kiểm phương tiện đường thủy.
Trước đó vào ngày 9 tháng 2, Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành khám xét chi cục đăng kiểm số 6 tp Hồ Chí Minh.
Và Chi cục Đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Quá trình khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến việc điều tra mở rộng vụ án.
Chi cục đăng kiểm số 9 có chức năng tham mưu giúp Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam thực hiện quản lý nhà nước.
Về đăng kiểm đối với phương tiện giao thông, phương tiện thiết bị xếp dỡ, thi công chuyên dùng.
Container sử dụng trong giao thông, vận tải đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải.
Đăng kiểm về chất lượng an toàn kỹ thuật, bảo vệ môi trường, an toàn lao động đối với các loại phương tiện trong phạm vi quản lý của mình.
trong quá trình khám xét công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến việc điều tra mở rộng vụ án

thi công chức năng lý của mình đăng kiểm về chất lượng an toàn kỹ thuật bảo vệ môi trường an toàn lao động đối với các loại phương tiện trong phạm vi quản lý của mình
đăng kiểm số chín có chức năng tham mưu giúp cục trưởng cục đăng kiểm đối với các loại phương tiện trong phạm vi quản lý của mình
Tượng gồm Nguyễn Văn Thanh, Nguyễn Viết Hùng, Vi A Tắc, Ừng A Phúc đang dùng cưa máy.
Cắt hạ cây rừng trồng phòng hộ tại khoản 1 tiểu khu 205 phân trường Trản Táo, Ban Quản lý rừng phòng hộ Xuân Lộc.
Qua kiểm tra thực tế, lực lượng chức năng ghi nhận có gần 40 mét khối với 85 cây dầu, sao, muồng bị cưa hạ.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận việc khai thác cây gỗ rừng trồng phòng hộ không thông qua chủ rừng.
Là Ban Quản lý rừng phòng hộ Xuân Lộc và không có giấy phép khai thác theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Và thực hiện lệnh bắt bị can tạm giam đối với Huỳnh Thanh Nhơn, 19 tuổi.
Để phục vụ công tác điều tra, làm rõ về hành vi mua bán người.
Theo điều tra, khoảng cuối tháng 3 năm 2022, Huỳnh Thanh Nhơn có hành vi móc nối với các đối tượng khác.
Tổ chức đưa một số người ở Bình Định sang Campuchia làm việc trái ý muốn.
Quá trình làm việc tại Campuchia, các nạn nhân của Nhơn bị đánh đập, bỏ đói, không cho rời khỏi nơi làm việc.
Phải làm việc liên tục từ 16 đến 17 tiếng mỗi ngày, nếu muốn về Việt Nam phải nộp tiền chuộc.
Tính đến thời điểm bị bắt, Nhơn đã thực hiện chót lọt 3 lần đưa người từ Việt Nam sang Campuchia.
Liên tiếp gây ra 5 vụ trộm cắp dây cáp điện trên địa bàn huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bốn đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Bình Xuyên ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bốn đối tượng là Chu Văn Trung, Vi Văn Quý, Đặng Trần Linh, Chu Tuấn Anh cùng chú tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Cả bốn đối tượng đều không có công việc ổn định, thường xuyên lang thang nhiều nơi.
Khi phát hiện có sơ hở, các đối tượng sẽ bàn bạc với nhau để trộm cắp tài sản.
Hôm đầu tiên đi chúng tôi đi xe của Tuấn vào, cầm theo hai kìm.
Thì vào đến nơi thì ba.
Chúng tôi nhảy sang qua mương chỗ cuộn dây điện đấy. Tuấn ở bên bãi Than Ma này.
Tôi với Linh với Quý là tháo dỡ ra cái cuộn điện, xong bắt đầu chúng tôi mới cắt, mới luồn ra được một đoạn khoảng 25-30 mét, chúng tôi cắt đứt đấy, xong đưa sang nhà Tuấn kéo sang bãi tha ma.
Với thủ đoạn như trên, từ tháng 1 đến nay, các đối tượng đã liên tiếp thực hiện 5 vụ trộm cắp dây cáp điện.
Nắm được thông tin về tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn có dấu hiệu phức tạp.
Công an huyện Bình Xuyên đã vào cuộc điều tra và nhanh chóng bắt giữ được nhóm đối tượng.
Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn Bình Xuyên là liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản, đặc biệt là trộm cắp dây cáp điện ở các công ty.
Cơ quan điều tra đã tổ chức lực lượng tiến hành điều tra và xác minh làm rõ có 4 đối tượng là thực hiện trót lọt 4 vụ trộm cắp tài sản.
Đến cái vụ thứ năm thì là đã bị bắt giữ xử lý.
Thì trước cơ quan điều tra thì các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án và đang tiến hành điều tra theo quy định.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo các công ty, doanh nghiệp và người dân phải nêu cao tinh thần tự quản, tự phòng, tự bảo vệ tài sản của mình.
Thông qua các biện pháp như lắp đặt hệ thống camera an ninh, bố trí cán bộ quản lý tài sản, không tạo sơ hở để các đối tượng có thể thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Công an thành phố Sa Điếc, tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 14 triệu đồng đối với 8 đối tượng điều khiển xe mô tô, xe gắn máy gây mất trật tự tại công viên thành phố Sa Điếc.
Trước đó, nhóm thanh thiếu niên này điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, thay đổi kết cấu nhiều bộ phận trên xe, thay máy xe, pô xe, màu sắc, nhãn hiệu, hình dáng, rú ga, nẹt pô, bấm còi gây mất trật tự công cộng khu vực công viên.
tổ công tác tuần tra kiểm soát
Tuần tra kiểm soát của công an thành phố Sa Điếc đã nhanh chóng dừng các phương tiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm, mời làm việc và lập biên bản vi phạm đối với các đối tượng.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.